Tại Hà Nội, tổ chức CARE quốc tế tại Việt Nam cho ra mắt dự án sáng kiến thắp lửa.
Đây là một hoạt động nhằm khơi dậy tiềm lực của người phụ nữ Việt Nam.
Trong việc làm chủ kinh tế, nâng vị thế của người phụ nữ trong xã hội hiện đại.
Đây là cơ hội để phụ nữ tăng cường tiếp cận tài chính, công nghệ thông tin.
Và mạng lưới doanh nghiệp thông qua mô hình hợp tác giữa ngân hàng.
Tổ chức phi chính phủ và đối tác hỗ trợ tăng tốc khởi nghiệp.
Dù có đóng góp quan trọng vào phát triển kinh tế.
Người phụ nữ vẫn gặp không ít khó khăn trong tiếp cận vốn.
Cũng như các rào cản xã hội khiến họ chưa thể phát huy khả năng của mình.
Với nỗ lực nhằm giải phóng sức mạnh của người phụ nữ.
Nhất là những người phụ nữ tự mình đứng ra lập nghiệp.
Tổ chức Care quốc tế tại Việt Nam hợp tác cùng Trung tâm Phát triển Toàn diện Mastercard.
Sáng kiến hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp kinh doanh.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng.
Triển khai chương trình sáng kiến thắp lửa tại.
Ba nước gồm Việt Nam, Peru và Pakistan.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhằm hướng đến tháng 11.
Tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới.
Và hưởng ứng Ngày Thế giới xóa bỏ bạo lực gia đình đối với phụ nữ và trẻ em gái.